Ma túy được ví như chất độc hủy hoại nghiêm trọng sức khỏe của con người.
Hệ lụy do ma túy để lại vẫn đang đè nặng lên cuộc sống của nhiều gia đình.
Khi con cái phải sống cảnh thiếu cha vắng mẹ, vợ xa chồng, cha mẹ già không có người chăm sóc.
Một tương lai thật mịt mù cho những em nhỏ không may có người thân bị bắt do liên quan đến ma túy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Cháu Giàng A Tiến có bố mẹ bị bắt vì buôn bán ma túy.
Hiện cháu Tiến đang được nuôi dưỡng tại Trung tâm Công tác Xã hội và Bảo trợ Xã hội tỉnh Yên Bái.
Ban đầu mới vào, cháu rất tự ti, khó gần, thường xuyên quấy khóc vì nhớ mẹ.
Nhưng về sau được các mẹ trong trung tâm chăm sóc chú đáo, thân thiện hơn.
Qua đó đã giúp cháu Tiến vơi bớt nỗi nhớ mẹ và đã nói được tiếng Kinh.
Năm 2018 thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận một cháu bé mới hơn 30 tháng tuổi vào trung tâm.
Với.
Cái hoàn cảnh đặc biệt là bố mẹ cháu thì đều chấp hành án phạt tù.
Và thực sự là đối với cháu thì chúng tôi cũng có một cái ấn tượng đó rất là sâu sắc.
Bởi vì là khi vào ấy thì được mẹ đưa xuống, và bởi vì lúc đấy là mẹ chưa bị bắt.
Nhưng sau khi mà đưa cháu xuống thì mẹ mới về để chấp hành án phạt tù.
Thế nên là chúng tôi cảm thấy rất là xúc động bởi vì là cái tình cảm.
Tình cảm của mẹ cháu với lại cháu ấy thì lúc nào tôi cũng vẫn nhớ và vẫn.
Cảm thấy rất là thương, bởi vì là lúc đấy cháu nó vào nó quá là nhỏ.
Thế mà nghĩ là nếu mà nó nhỏ như thế này ấy, thực sự là phải xa mẹ thì rất là thương cháu.
Đã hơn 2 năm nay, mặc dù tuổi đã cao, sức yếu.
Nhưng ông Sùng A Đế ở thôn Háng Tàu, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu.
Vẫn chưa một ngày được nghỉ ngơi và bớt lo lắng cho số phận của hai đứa cháu nội.
Khi bố của chúng là Sùng A Mua bị bắt về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Còn mẹ của các cháu đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc. Khó khăn lắm, còn bố mẹ thì già, đấy, còn ông bà ông nội thì già, thì tuổi già sức yếu, nó chỉ ăn uống cho nó, nhưng mà đi lấy đi kiếm tiền mua quần mua áo thì cũng.
Tuổi già sức yếu rất là khó khăn. Cái tệ nạn xã hội về ma túy đối với ảnh hưởng đối với từng gia đình, đối với từng con người và đứng đối với cả xã hội. Thì đối với gia đình thì tệ nạn ma túy nó đã hủy hoại các thành viên trong gia đình.
Làm khuynh bại về mặt kinh tế cũng như là ảnh hưởng về cái mặt tâm lý.
Về vấn đề đạo đức trong xã hội.
Hiện tỉnh Yên Bái chưa có con số thống kê cụ thể về số gia đình.
Trẻ em đã và đang trở thành nạn nhân của tệ nạn ma túy.
Ảnh hưởng đến quá trình hình thành, phát triển tâm sinh lý của các em.